Đã lây lan ra 27 quốc gia và vùng lãnh thổ với hơn 14.000 người mắc và hiện tại đã có hơn 300 người thiệt mạng. Tại Việt Nam vừa có thêm một nam Việt kiều Mỹ đang cách.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cho kết quả dương tính với virus corona, nâng tổng số ca nhiễm tại Việt Nam lên 7 trường hợp. Và trước diễn biến của dịch thì vào cuối giờ chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho tất cả học sinh các cấp học được nghỉ học thêm một tuần và đến ngày 10 tháng 2 thì học sinh sẽ đi học trở lại bình thường. Trước đó, rất nhiều tỉnh thành phố cũng đã quyết định cho học sinh nghỉ học như là thành phố Cần Thơ, tỉnh Hậu Giang, Vĩnh Long, Hải Phòng và Long An. Trong một diễn biến có liên quan, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định cũng vừa thông báo sẽ dừng tổ chức lễ hội khai ấn đền Trần 2020 để tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh. Lễ hội khai ấn đền Trần. Thưa quý vị, lễ hội khai ấn đền Trần là một trong những lễ hội lớn nhất cả nước.
Và đêm khai ấn vào 14 tháng Giêng âm lịch thường có hàng vạn người đổ về đền Trần.
Ở phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định để dự lễ hội.
Ban tổ chức lễ hội khai ấn đền Trần năm 2020 cho biết.
Tuy công tác chuẩn bị lễ hội đã hoàn tất.
Thế nhưng trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã quyết định sẽ dừng tổ chức lễ hội này.
Nhằm góp phần phòng tránh dịch bệnh, trong 2 ngày vừa qua.
Các cán bộ chiến sĩ công an một số địa phương đã tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí.
Cho người dân tham gia giao thông.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông ở ba tỉnh Lạng Sơn, Đồng Nai và Đắk Lắk.
Đã phát miễn phí hơn 16.000 khẩu trang cho người dân tham gia giao thông.
Đồng thời tuyên truyền đến mọi người dân cách dùng khẩu trang phòng chống dịch bệnh.
Và các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm nâng cao ý thức người dân trong dịp đầu xuân năm mới.
Việc làm này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất tích cực của các lái xe và hành khách.
Góp phần chung tay phòng chống dịch bệnh nguy hiểm đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau khi nổ súng giết chết 4 người và làm bị thương một người tại sòng bạc.
Lê Quốc Tuấn tức Tuấn Khỉ được cho là đã cướp đi số tiền 1 tỷ đồng.
Rồi giao cho Phạm Thanh Tâm, tức Tý Bà Giòm, cất giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và quyết định truy nã Phạm Thanh Tâm về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đặc điểm nhận dạng Phạm Thanh Tâm, người gầy, da ngăm đen, tóc cắt cao.
Nói giọng miền Nam, có sẹo chấm 0,2 cm trên sau cánh mũi phải. Khả năng Tâm có vũ khí là một khẩu súng ngắn.
Nếu phát hiện thông tin về đối tượng và phương tiện liên quan.
Đề nghị báo ngay đến Công an Tp Hcm và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an. Địa chỉ liên hệ.
Thượng tá Nguyễn Đăng Nam, số điện thoại 0909 262 363 và Đại tá Lê Ngọc Phương, số điện thoại 0903 005 261 để phối hợp.
Còn liên quan đến vụ tàng trữ công cụ vũ khí quân dụng, vật liệu nổ vào trưa ngày hôm nay.
Tại cánh đồng Năm Ngăn, huyện Tân Phú, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai phối hợp cùng với Công an quận 10, tp Hcm.
Đã khống chế bắt đối tượng Trần Duy Trinh.
Trú tại tỉnh Nam Định khi đang trên đường lẩn trốn.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, phát hiện Trinh đang lẩn trốn trong nhà người quen ở huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an tiến hành vây bắt, tuy nhiên đối tượng đã rút súng bắn liên tiếp hai phát vào lực lượng công an.
Và cướp xe máy của công an xã Phú Hòa tiếp tục bỏ chạy.
Khi chạy đến cánh đồng Năm Ngăn, ấp 4 xã Phú Điền thì bị lực lượng công an bắt giữ. Khám xét trong người Trinh thu giữ một quả lựu đạn, một súng.
Đã lên đạn, hai hộp tiếp đạn và 29 viên đạn. Trinh đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 bị can.
Bao gồm Đỗ Thanh Sang, Đỗ Thanh Tiến, Đỗ Văn Hùng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Đối tượng thứ tư liên quan là Phạm Hoài Tâm cho tại ngoại điều tra.
Tháng 4 năm 2019, một người tên là Thắng đã vay Sang 10 triệu đồng với lãi suất 1 triệu đồng một tháng.
Trả được 2 tháng thì bỏ trốn.
Đến ngày 24 tháng 1 năm 2020, Sang thấy Thắng về nhà nên đã nhờ Hùng, Tâm và Tiến cùng đến đòi tiền.
Thấy nhóm của Sang đến nhà, Thắng bỏ chạy ra phía sau trốn thì bị Sang, Hùng và Tâm khống chế, trói Thắng.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.